sau sáu mươi năm tuổi những ý thức chấp hành an toàn giao thông lại vô cùng kém
Hòa Bình, Lào Cai, Nghệ An, Bình Định, tình trạng chống đối diễn ra ở nhiều nơi. Dù là xe máy hay ô tô, những người lái xe thiếu ý thức sẵn sàng tông thẳng trực diện vào lực lượng cảnh sát giao thông khi có hiệu lệnh yêu cầu dừng xe. Những kẻ ngông cuồng, xem thường pháp luật trên đường phố. Mới đây nhất, trên mạng xã hội lan truyền đoạn video về một tài xế tại Vĩnh Phúc. Dù đã 65 tuổi, nhưng ý thức chấp hành an toàn giao thông lại vô cùng kém. Hậu quả, tài xế Cao Văn Lý khiến một cảnh sát giao thông và một người dân thường bị thương nặng.
Quá kinh khủng, mong anh công an chóng bình phục.
Nhìn clip thấy thật đáng sợ, cần phạt nặng những hành vi này.
Ở các nước tiên tiến thì hành vi chống đối như vậy thường phải ra tòa và phạt tù một thời gian, phạt tiền và thu hồi bằng lái.
Sau 5 đến 10 năm mới cho thi lấy bằng lái xe ô tô, cái xe ô tô không có tội.
Nên trả cho chủ của nó.
Mức xử phạt chống đối người thi hành công vụ chưa đủ sức răn đe.
Chính vì vậy những kẻ xem thường pháp luật vẫn nhởn nhơ.
Từ các vụ việc trên, đông đảo cư dân mạng cho rằng.
Một bộ phận không ít người dân đang thể hiện thái độ coi thường pháp luật và sự xuống cấp về đạo đức.
Tuy nhiên, không ít trường hợp khi lực lượng cảnh sát giao thông đang thực hiện nhiệm vụ.
Thì bị các lực lượng cản trở, lăng mạ rồi quay phim, chụp ảnh đẩy lên mạng xã hội.
Tạo ra dư luận trái chiều, gây hiểu sai về vụ việc.
Cũng như bôi nhọ, hạ uy tín về lực lượng cảnh sát giao thông.
Cần phải có sự đánh giá công bằng và chuẩn xác về lực lượng cảnh sát giao thông.
Phải nhìn nhận thực tế rằng lực lượng cảnh sát giao thông phải chịu nhiều áp lực của xã hội.
Của điều kiện cơ sở vật chất thiếu thốn và áp lực thời tiết nắng mưa gió rét.
Mỗi người dân cần nâng cao ý thức của bản thân trước, không nên để vi phạm chồng vi phạm.
Chấp hành luật an toàn giao thông không chỉ đem lại sự an toàn.
Cho chính những người tham gia giao thông mà còn đem lại sự yên ấm cho gia đình và toàn xã hội.
Theo đại diện Cục Cảnh sát Giao thông, thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Thời gian tới, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ đối với các vụ việc chống đối.
Lăng mạ lực lượng cảnh sát giao thông sẽ phối hợp với các lực lượng chức năng.
Củng cố hồ sơ, cương quyết xử lý bằng pháp luật hành chính hoặc hình sự.
Để răn đe người tham gia giao thông và không để xảy ra các vụ việc đáng tiếc.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé